Tại Hà Nội, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã tiếp ông Andrei Pindegovich, Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao Latvia sang Việt Nam.
Tiến hành tham vấn chính trị cấp Thứ trưởng Ngoại giao.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh khẳng định.
Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt.
Với các nước bạn tại khu vực Baltic, trong đó có Latvia.
Đồng thời bày tỏ hài lòng về những phát triển tích cực trong quan hệ song phương.
Thời gian qua, đặc biệt là chuyến thăm chính thức Latvia của Phó Chủ tịch nước.
Đặng Thị Ngọc Thịnh tháng 10 năm hai nghìn.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đánh giá cao những bước phát triển khả quan.
Trong hợp tác kinh tế thương mại giữa hai nước, hoàn ngành việc hai bên sớm nhất trí.
Đàm phán ký các văn kiện hợp tác song phương quan trọng.
Andrei Pindegovich khẳng định Latvia ưu tiên tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống.
Với Việt Nam, cam kết tích cực ủng hộ Việt Nam thúc đẩy quan hệ hợp tác với Liên minh châu Âu.